Sáng nay ngày 2 tháng 12 tại Hà Nội, Hội Ngoại khoa Việt Nam và Hội Phẫu thuật Nội soi Nội soi Việt Nam.
Phối hợp với Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tổ chức khai mạc Hội nghị y học từ xa châu Á lần thứ 10.
Hội nghị y học từ xa là một trong những hội nghị khoa học uy tín nhất của châu Á.
Được tổ chức luân phiên hàng năm tại một quốc gia trong khu vực với các hoạt động chính bao gồm.
Giáo dục y tế từ xa, chăm sóc bệnh nhân từ xa, phát triển và ứng dụng công nghệ mới.
Trong lĩnh vực y học từ xa, diễn đàn quốc tế.
Đây là lần đầu tiên sự kiện khoa học quan trọng này được tổ chức tại Việt Nam.
Với sự tham dự của các đại biểu đến từ 22 quốc gia trên thế giới.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Viết Tiến khẳng định.
Đối với Việt Nam, y học từ xa đã và đang góp phần quan trọng trong việc nâng cao chất lượng.
Chăm sóc sức khỏe nhân dân từ trung ương đến địa phương, nhất là các khu vực vùng sâu, vùng xa.